Trước đó, qua quá trình theo dõi, công an thị xã An Nhơn đã phát hiện Hiến cùng với một số đối tượng khác đang đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với số tiền hơn 15 triệu đồng.
Tại thời điểm bị bắt giữ, lực lượng công an còn thu giữ của Hiến một khẩu súng rulo và 9 viên đạn.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận khẩu súng trên đã đặt mua trên mạng xã hội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Nhơn đang củng cố hồ sơ để xử lý Nguyễn Hữu Hiến theo quy định của pháp luật.
Thực hiện kế hoạch xây dựng xã biên giới sạch về ma túy trên địa bàn, Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên đã đồng loạt ra quân tấn công trấn áp tội phạm về ma túy và xóa các điểm phức tạp về ma túy.
Công an huyện Điện Biên đã phát hiện trên địa bàn xã Thanh An xuất hiện một tụ điểm bán lẻ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào ngày 27 tháng 2, tại khu vực bản Sôm, lực lượng công an đã bắt quả tang Lò Văn Diên có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra tiếp tục bắt giữ khẩn cấp đối tượng Phạm Văn Tùng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 97 gam heroin, gần 11 gam ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Tùng khai nhận thường xuyên đến nhà của đối tượng Lò Thị Loan, hiện đang thi hành án về tội mua bán trái phép chất ma túy, để bán lẻ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy cho người nghiện đến khu vực này.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Quốc.
Đạt, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại 16/401 Lán Bè, phường Lam Sơn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 0,3 cm trên trước cánh mũi phải.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Phòng là đối tượng Đào Thị Trang.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại số 78 Hai Bà Trưng, phường An Biên, quận Lê Trân, thành phố Hải.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Dũng.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại số 1/6/106 Lê Lai, phường Lạc Viên, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m72 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đầu lông mày phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.